Trước diễn biến phức tạp của bệnh bạch hầu ở một số tỉnh với hơn 20 ca mắc, trong đó có một ca tử vong.
Bộ Y tế đã ra công điện khẩn yêu cầu khoanh vùng xử lý triệt đề ổ dịch, không để dịch bệnh lan rộng và kéo dài.
Hạn chế tới mức thấp nhất các trường hợp tử vong.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế một số tỉnh miền Trung, Tây Nguyên tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh bạch hầu.
Và tiếp nhận điều trị bệnh nhân bạch hầu, chuẩn bị sẵn các khu cách ly, buồng cách ly, phương tiện, vật tư, thuốc.
Điều trị bệnh bạch hầu, tập huấn nâng cao năng lực chẩn đoán, điều trị bệnh bạch hầu để chuẩn bị tiếp nhận điều trị các ca bệnh nặng.
Đồng thời tăng cường các biện pháp tuyên truyền, giáo dục sức khỏe trong cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh và trong cộng đồng để người dân hiểu và chủ động phòng chống dịch bệnh bạch hầu.